Chiều 30 tháng 10, Ủy ban nhân dân huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức chi trả tiền đền bù thiệt hại do sự cố môi trường biển cho nhân dân xã Thịnh Lộc.
Đây là địa phương đầu tiên ở Hà Tĩnh thực hiện chi trả tiền đền bù thiệt hại do sự cố môi trường.
Huyện Lộc Hà đã phê duyệt số tiền đền bù thiệt hại do sự cố môi trường số tiền 207 tỷ 183 triệu.
Trong đó xã Thịnh Lộc trên 19 tỷ đồng gồm tiền đền bù cho tàu thuyền 10 tỷ 293 triệu.
Đền cho lao động ảnh hưởng trực tiếp 9 tỷ 79 triệu và lao động gián tiếp 34,9 triệu.
Tại buổi chi trả đầu tiên, Hội đồng bồi thường thiệt hại do sự cố môi trường huyện Lộc Hà đã chi trả 1 tỷ 496 triệu cho 30 đối tượng.
Gồm 15 chủ tàu thuyền và 15 lao động.
Theo kế hoạch, huyện Lộc Hà sẽ tiếp tục chi trả cho các đối tượng ở xã Thịnh Lộc và các xã khác trong những ngày tới.